Bên cạnh công tác tuần tra xử lý của cơ quan chức năng thì người dân cần phải tuân thủ pháp luật để đảm bảo an toàn cho chính bản thân và những người xung quanh.